Trong khuôn khổ phiên họp ngày thứ nhất, Ban Thường trực Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
tổ chức triển lãm trưng bày các hình ảnh của mặt trận tổ quốc việt nam trong nhiệm kỳ hai nghìn mười bốn hai nghìn mười chín
Mười bốn 2019. Triển lãm với gần 400 bức ảnh được trưng bày triển lãm, phác họa sinh động đậm nét về Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Nơi tập hợp và phát huy sức mạnh khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Là cầu nối vững chắc giữa các tầng lớp nhân dân trên mọi miền đất nước và kiều bào ta ở nước ngoài với Đảng và Nhà nước.